Liên quan đến vụ việc hơn 60 đối tượng chuẩn bị tham gia hỗn chiến để tranh giành đất xảy ra vào ngày 29 tháng 9, gây xôn xao dư luận ở Đồng Nai.
Chiều nay, Công an thành phố Biên Hòa đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam 2 tháng đối với 44 đối tượng trong số này.
Trong đó 28 đối tượng bị khởi tố điều tra về hai hành vi gây rối trật tự nơi công cộng và cố ý làm hư hỏng tài sản.
Sáu đối tượng còn lại bị khởi tố về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Cơ quan điều tra xác định trong vụ án này, hai vợ chồng Mai Thị Hồng và Nguyễn Thành Hưng giữ vai trò chủ mưu cầm đầu.
Qua điều tra, lực lượng công an tìm thấy một khẩu súng bên trong có đạn cách hiện trường gây án khoảng 200 mét.
Đây có khả năng là vũ khí của các đối tượng mang đi để sử dụng trong quá trình hỗn chiến.
Vụ tranh giành này được xem là giữa hai vợ chồng hai đối tượng Hồng và Hưng cùng một người khác.
Sự việc có sự tham gia của băng nhóm các đối tượng giang hồ cộng cán ngụ tại phường Thống Nhất. Trong.
Đối tượng nghiện ma túy nặng.